Chiều nay, Thượng tá Lê Minh Chánh, Phó trưởng Công an thành phố Phú Quốc, Kiên Giang cho biết.
Công an thành phố đang phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan khẩn trương làm rõ.
Việc nhiều thi thể trôi giạt vào bờ biển tại khu vực bãi trường thuộc ấp Đường Bào, xã Dương Tơ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng thời gian từ 11 h đến 15 h ngày 29 tháng 9.
Người dân và lực lượng chức năng đã phát hiện 5 thi thể trôi giạt vào khu vực biển Bãi Trường.
Thuộc ấp Đường Bào, xã Dương Tơ.
Hiện cán bộ công an cũng như các đơn vị chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Để tiến hành các bước điều tra ban đầu để xác định nguyên nhân vụ việc cũng như danh tính các nạn nhân.
Công an thành phố Phú Quốc thông báo đến người dân ai có người thân bị mất tích.
Thì hãy liên hệ trình báo để phối hợp làm rõ, xác định thân nhân thân.
Chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Ngày 29 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Phạm Văn Sinh, sinh năm 1959, trưởng thôn Chế Biến, xã Thanh Luông, huyện Điện Biên.
Về hành vi tham ô tài sản.
Theo hồ sơ, Phạm Văn Sinh đã lợi dụng chức vụ là trưởng thôn chiếm đoạt hơn 41 triệu đồng.
Là tiền của nhà nước bồi thường hỗ trợ khi thu hồi các thửa đất nông nghiệp.
Tại tổ dân phố số 1, phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Để phục vụ xây dựng dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên vào năm 2021.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Một đối tượng có 4 tiền án về tội phạm ma túy vừa mãn hạn tù vào tháng 6 năm nay.
Đã thiết lập đường dây mua bán trái phép chất ma túy với nhiều thủ đoạn tinh vi kín kẽ.
Tuy nhiên, trước sự đấu tranh kiên quyết của công an thành phố Vinh, đường dây này đã bị triệt xóa.
Chiều ngày 27 tháng 9, tổ công tác thuộc đội cảnh sát phòng chống ma túy.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang Đặng Danh Tuấn sinh năm 1988.
Và Võ Thị Giang sinh năm 1992 đều trú tại thành phố Vinh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại hiện trường 1 kg ma túy đá, 1 kg ma túy ketamin và 1.000 viên ma túy thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của hai đối tượng, thu giữ thêm 3 kg ma túy đá và 500 viên thuốc lắc.
Sau khi nhắn tin trao đổi, người này và Hòa thống nhất hình thức giao dịch thông qua chuyển khoản ngân hàng.
Sau đó Hòa sẽ gửi xe mô tô đến địa chỉ người mua.
Tuy nhiên, sau khi nhận được 25 triệu đồng tiền đặt cọc, đối tượng Hoàng cắt mọi liên lạc.
Và chiếm đoạt tiền sử dụng vào mục đích cá nhân.
Công an huyện Bầu Bàng phối hợp cùng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bình Dương, Công an tỉnh Quảng Nam nhanh chóng tiến hành truy xét.
Và bắt giữ được đối tượng Nguyễn Đăng Hòa tại xã Duy Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hòa khai nhận đã thực hiện trót lọt 6 vụ chiếm đoạt tài sản.
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương với số tiền hơn 146 triệu đồng.
Ngoài ra với thủ đoạn như trên, đối tượng Hòa đã thực hiện nhiều vụ lừa đảo tại nhiều tỉnh thành.
Với tổng số tiền chiếm đoạt khoảng 4 tỷ đồng.
Kính thưa quý vị, ông bà xưa thường nói rằng là bà con xa không bằng láng giềng gần.
Tuy nhiên thì trong thực tế là đã có rất nhiều vụ việc mâu thuẫn, tranh chấp cá nhân.
Dẫn đến là hàng xóm thượng cẳng tay hạ cẳng chân, xô xát ẩu đả và dùng hung khí gây sát thương lẫn nhau.
Tại thành phố Thủ Đức, một người phụ nữ đã dùng đá chọi vào mặt hàng xóm gây thương tích 12%.
Thông tin về vụ việc này, ngày 29 tháng 9 năm 2022, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thủ Đức, tp Hcm cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bà Phạm Thị Thảo về tội cố ý gây thương tích. Tạo sự xô xát giữa con gái bà Thảo với tôi thì lúc đó bà Thảo ném đá bể đầu ngay. Có sự chứng kiến của rất nhiều người. Thì trong 4 năm qua bà Thảo cũng đã từng hăm giết tôi và từng hăm giết những người làm chứng luôn chứ không phải riêng tôi đâu. Thì hiện nay pháp luật đã được thực thi đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.

Tới là cuộc sống của những người dân xung quanh ở đây. Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, thì nguyên nhân bắt nguồn sự việc hành hung nêu trên.
Là do hai gia đình có tranh chấp về đất đai trong suốt nhiều năm.
Cho đến nay, Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức, Tp Hcm đã có kết luận cụ thể về việc giải quyết đất đai.
Và cấp lại quyền sở hữu phần đất tranh chấp cho ông Đào Minh Quân.
Nhưng bà Thảo và gia đình vẫn thực hiện hành vi hành hung đối với ông Quân.
Khi ông đang cho xây dựng hàng rào trên khu đất của mình.
Và trong những phút mà không kiểm soát được thì gây ra hai cái việc là một hoặc là cố ý gây thương tích cho nhau.
Giữa hàng xóm với nhau, thậm chí anh em trong nhà.
Và việc cao hơn là rất nhiều vụ giết người liên quan đến việc tranh chấp đất đai.
Nếu trong trường hợp xử lý về góc độ cố ý gây thương tích thì có cái mức hình phạt rất là nặng.
Năm đến chung thân và liên quan đến tội giết người thì có thể bị chung thân đến tử hình.
Và như vậy trong khi hành lang pháp lý có đầy đủ trình tự thủ tục để giải quyết nó.
Mà chỉ một phút không kiểm soát được thì các bên có thể đối diện với việc vướng vào vòng lao lý.
Trong thời gian qua, trên mạng xã hội đăng tải rất nhiều clip hàng xóm vì mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai.
Dẫn đến xô xát, hành hung lẫn nhau.
Trong số đó, nhiều vụ án đã được đưa ra xét xử và đối tượng hành hung cũng đã nhận mức án thích đáng.
Đây thực sự là hồi chuông cảnh báo về mất an ninh trật tự tại các địa phương.
Quy định về pháp lý đã có những quy định rất cụ thể và rõ ràng về tranh chấp đất đai.
Vì vậy mỗi cá nhân, gia đình nên thực sự bình tĩnh và thượng tôn pháp luật.
Hành xử với nhau theo đúng chuẩn mực xã hội khi giải quyết các mâu thuẫn dân sự.
Thưa quý vị, ngày 29 tháng 9, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Dương.
Đã bàn giao hơn 8 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu và một xe ô tô con.
Cho đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Thuận An để tiếp tục điều tra và xử lý.
Qua công tác tuần tra.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Dương đã phát hiện trên quốc lộ 13.
Đoạn qua phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, xe ô tô con nhãn hiệu Toyota Vios.
Biển kiểm soát 71A 60026 có biểu hiện nghi vấn.
Khi ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra thì tài xế không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Sau khi tiến hành truy đuổi và bắt giữ cả người và phương tiện.
Tổ tuần tra phát hiện trên xe chất đầy bao tải chứa thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Gồm 8 bao thuốc lá điếu.
Ngoài ra thì trên xe ô tô con còn phát hiện một số biển số nghi là giả.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên tỉnh bằng hình thức thuê xe ô tô rồi làm giả giấy tờ để cầm cố hoặc giao bán.
Và nội dung này cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Đậu Đức Bằng, 31 tuổi, trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đối tượng cầm đầu đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản vừa bị công an huyện Quỳnh Lưu bắt giữ.
Mặc dù không có công ăn việc làm ổn định, nhưng Bằng và đồng bọn luôn tạo vỏ bọc là một doanh nhân trẻ.
Chuyên làm các dự án bất động sản lớn.
Khi đã tạo được niềm tin cho bị hại, nhóm đối tượng này thuê xe ô tô tự lái.
Làm giả các loại giấy tờ xe rồi cầm cố hoặc giao bán với giá rất rẻ, từ 150 đến 300 triệu đồng một xe.
Lúc đầu họ điện họ đặt vấn đề là em đặt vấn đề thuê xe.
Thì họ có hỏi mình nghề nghiệp thì em có trình bày là làm bất động sản.
Cộng với lại cái nghề nghiệp liên quan đến lĩnh vực bên ngoài.
Thì họ có lòng tin họ cho em thuê xe.
Thuê được xe thì trong quá trình thuê thì mình cần tiền.
Phát sinh ra cái vấn đề rửa xe để cầm cố và làm giả giấy ủy quyền.
Để cầm cổ cho người khác.
Nhìn cũng mặt mũi cũng sáng sủa, nhìn cũng kiểu cũng ở thanh đá.
Doanh nhân Thành Đạt thì em tin tưởng vào đó thì em cũng có làm hợp đồng cho thuê xe.
Tinh vi hơn, để chủ xe không nghi ngờ, nhóm đối tượng này sẵn sàng thuê xe với giá cao bằng hợp đồng dài hạn.
Sẵn sàng trả tiền trước nhiều tháng.
Vì vậy, nhiều chủ xe sau thời gian dài mới biết bị lừa.
Của đối tượng thì hoạt động rất tinh vi, xảo quyệt, với thủ đoạn là tạo vỏ bọc.
Doanh nhân bất động sản thành đạt.
Khi thuê xe thì trả phí thuê xe đều đặn theo hợp đồng.
Việc chi tiêu trả phí rất phóng khoáng, làm cho chủ thuê xe tự lái là sơ hở, mất cảnh giác.
Đối với các chủ cửa hàng cho thuê xe tự lái, quá trình cho thuê xe.
Cần kiểm tra kỹ giấy tờ, thông tin của người đến thuê xe.
Hợp đồng thuê xe mượn đảm bảo tính pháp lý, luôn luôn luôn phải đề cao cảnh giác.

Với thủ đoạn trên, chỉ tính từ tháng 5 đến nay, Đậu Đức Bằng và đồng bọn đã thực hiện chót lọt 27 vụ thuê xe.
Rồi chiếm đoạt tại nhiều tỉnh thành khác nhau như Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, thu lợi bất chính hơn 15 tỷ đồng.
Hiện cơ quan chức năng đã thu hồi 22 xe ô tô các loại và tiếp tục mở rộng điều tra.
Ai là bị hại liên quan đến vụ án nói trên, nhanh chóng trình báo với Công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An để phối hợp điều tra.
Mở đầu là thông tin về tình hình mưa lũ.
Thưa quý vị, theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn Hà Tĩnh, trong vòng 12 giờ tới, lũ trên các sông ngàn sâu, ngàn phố có khả năng đạt đỉnh.
Hiện nay mưa lũ đã gây cô lập chia cắt trên 1.000 hộ dân và sạt lở nhiều tuyến giao thông huyết mạch.
Mưa lũ, nước các sông ở Hà Tĩnh tiếp tục dâng cao đã gây cô lập chia cắt hơn 1.000 hộ dân tại các huyện Hương Khê, Hương Sơn và Vũ Quang.
Mưa lớn cũng làm cho nhiều tuyến giao thông huyết mạch bị sạt lở.
Quốc lộ 8A đoạn qua xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn có 4 điểm sạt lở nghiêm trọng.
Hàng nghìn mét khối đất đá đổ sập xuống đường, mọi phương tiện giao thông đều không thể qua lại.
Lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh và các đoàn công tác đã đến các huyện Hương Khê, Vũ Quang, Hương Sơn để chỉ đạo các phương án ứng phó.
Trong đó nhiệm vụ trước mắt yêu cầu các địa phương đơn vị theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, tình hình mưa lũ để kịp thời sơ tán người.
Di rời tài sản đến nơi an toàn, chủ động phòng tránh lũ ống, lũ quét, sạt lở đất, đảm bảo toàn hồ chứa, phòng ngừa những rủi ro thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Ngày 29 tháng 9, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Ban hành công điện gửi các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, các bộ Quốc phòng, Công an, Giao thông Vận tải, Tài nguyên và Môi trường, Công thương, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thông tấn xã Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam.
Từ đêm ngày 28 đến ngày 29 tháng 9, các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh đã có mưa lớn từ 150 đến 300 mm, gây lũ, ngập lụt trên diện rộng.
Nhất là tại Nghệ An đã có 3 người chết, mất tích do đi qua ngầm tràn và đánh bắt cá ở khu vực nước ngập sâu.
Dự báo trong ngày 29 đến ngày 30 tháng 9 tiếp tục có mưa lớn tại các tỉnh trên, lũ thượng lưu sông Ngàn Sâu và Ngàn Phố lên mức báo động 2 đến báo động 3 và trên báo động 3.
Các sông khác ở Thanh Hóa, Nghệ An lên báo động 1 và trên báo động 1, nguy cơ cao lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp ven sông.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các tỉnh nêu trên và các cơ quan liên quan chỉ đạo thực hiện việc theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ bằng mọi hình thức thông tin kịp thời, đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh, tổ chức sơ tán người dân khỏi vùng nguy cơ cao ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Các địa phương kiểm tra, rà soát, bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết, đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du, đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu, triển khai phương án đảm bảo an toàn đê điều.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Mưa lớn trong 2 ngày qua đã khiến nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An bị ngập sâu, nhiều khu dân cư bị chia cắt, đặc biệt đã có một người bị nước cuốn trôi.
Nhiều địa phương đã phải cho học sinh nghỉ học. Đêm ngày 28 tháng 9 và trong ngày 29 tháng 9, lực lượng công an Nghệ An đã thức trắng đêm có mặt ở các điểm sung yếu để giúp dân sơ tán, tổ chức di rời tài sản vật nuôi, giúp đỡ nhân dân trong khu vực bị ngập nhằm hạn chế thấp nhất.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 4, trong ngày hôm qua và rạng sáng nay ngày 29 tháng 9, tại một số huyện của tỉnh Nghệ An đã xảy ra mưa to và rất to kèm theo gió lớn.
Để đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản của nhân dân, Công an Nghệ An đã khẩn trương cử lực lượng đến các địa điểm sung yếu, có nguy cơ sạt lở, hướng dẫn cho nhân dân cắm biển cảnh báo tránh tai nạn rủi ro.
Tại xã Môn Sơn, huyện Con Cuông, do mực nước sông Giang tăng nhanh nên ngay trong đêm, lực lượng công an xã đã phối hợp với chính quyền địa phương tiến hành di rời 20 hộ dân và tài sản đến nơi an toàn.
Ngay trong đêm, lực lượng công an xã đã thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện ứng trực 100% và sơ tán di rời tài sản của bà con đến nơi an toàn. Cán bộ công an xã ứng trực với tinh thần trách nhiệm cao, sẵn sàng ứng phó với cơn bão để giảm thiểu thiệt hại đến mức thấp nhất cho nhân dân.